Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê mới nhất, trận mưa lũ lịch sử tại Quảng Ninh đã làm 23 người chết và mất tích.
Tổng thiệt hại lên tới hơn 2.000 tỷ đồng, trong đó ngành than thiệt hại hơn 1.000 tỷ đồng.
Bên cạnh công tác khắc phục, tỉnh cũng đã khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với đợt mưa lũ sắp tới.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Ninh cho biết đã có gần 26 tỷ đồng được các đơn vị tổ chức cá nhân.
Quyên góp ủng hộ cho người dân Quảng Ninh để khắc phục hậu quả mưa lũ gây ra.
Hiện nay tất cả những hộ dân nằm trong những khu vực nguy hiểm, có nguy cơ bị sạt lở cao như chân bãi thải mỏ than, gần đồi núi.
Đều đã được vận động di rời tới nơi an toàn để được đảm bảo lương thực, nước uống.
Đã có gần 1.500 hộ dân được di rời trong những ngày vừa qua.
Đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh mưa đã tạm ngớt, nhưng theo thông tin từ Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Quảng Ninh.
Thời tiết khu vực tỉnh Quảng Ninh từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 3 tháng 8 sẽ tiếp tục có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Và có khả năng xảy ra lũ ống, lũ quét và rông lốc.